Từ vụ việc này thì một số khách hàng khác đã lên tiếng về việc họ cũng bị rơi vào hoàn cảnh tương tự.
Vậy ông có khuyến cáo gì với những người có tài khoản ngân hàng để tránh rơi vào tình trạng nói trên?
Và nếu như có hiện tượng bị hacker rút tiền thì họ nên phải làm gì?
Trong cái thời đại công nghệ thông tin thế này thì những cái tiện ích, những cái nhanh chóng tiện lợi mang lại cho khách hàng.
Thì nó đồng nghĩa với lại hai mặt là cái khả năng rủi ro nó cũng sẽ nhanh chóng xảy ra.
Nó cũng sẽ mất số tiền, tổn thất cái số tiền lớn.
Vì vậy là khách hàng đã sử dụng những cái giao dịch điện tử như thế thì đương nhiên là sẽ phải quan tâm rất nhiều.
Đến cái thiết bị của mình nó có an toàn hay không, cái bảo mật thông tin từ mật khẩu tài khoản cho đến những cái công nghệ liên quan.
Để xác nhận cái giao dịch ấy, nếu như mà chỉ cần một chút sơ hở thôi thì hoàn toàn là kẻ gian nó có thể lợi dụng được.
Và trên cơ sở đấy thì cũng dễ bị ngân hàng, những cái nơi cung cấp dịch vụ, người ta sẽ đổ lỗi cho khách hàng.
Vì theo quy định của pháp luật cũng như là những cái thỏa thuận giữa cái hợp đồng dịch vụ đấy.
Thường là nói bên nào mà có cái lỗi để dẫn đến cái việc mà mất tiền, đến cái việc mà xảy ra thất thoát thì bên đấy sẽ chịu trách nhiệm.
Một số chủ tài khoản bị mất tiền đã khiếu nại xong tới giờ vẫn chưa được ngân hàng giải quyết.
Điều này khiến dư luận cho rằng trong mọi trường hợp thì người gửi tiền luôn là người chịu thiệt.
Dù khi gửi tiền vào ngân hàng thì họ luôn tin rằng đó là nơi an toàn nhất. Vậy ông đánh giá như thế nào về ý kiến nói trên?
Có lẽ là dịch vụ ngân hàng là một dịch vụ đòi hỏi một cái lòng tin rất là cao.
Và khách hàng cũng vì tin tưởng ngân hàng cho nên là gửi tiền cũng như là sử dụng những cái dịch vụ như vậy.
Và luật thì cũng quy định rất là rõ là ngân hàng có trách nhiệm gần như là phải bảo mật tuyệt đối.
Phải đảm bảo an toàn tuyệt đối cho khách hàng.
Rồi kể cả luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng cũng yêu cầu là phải bảo vệ những thông tin.
Những cái bí mật, những cái an toàn cho khách hàng với cái tư cách là cái người mà.
Thế yếu, còn cái người cung cấp dịch vụ là cái người chủ động, là người có thế mạnh hơn.
Thế nhưng mà nó khó ở trên thực tế là toàn bộ cái việc quản lý.
Cái việc điều hành, cái việc soát xét, kiểm tra đánh giá cái lỗi ai gây ra.
Thì ngân hàng là cái người nắm rõ nhất, ngân hàng là người quyết định chi phối toàn bộ.
Cho nên nếu như một ngân hàng mà uy tín, mà đảm bảo cái sự cam kết phối hợp hỗ trợ ủng hộ khách hàng tốt ấy.
Thì người ta sẵn sàng trung thực công khai, lỗi đến đâu người ta nhận đến đấy, sẵn sàng bồi thường khách hàng.
Thế nhưng nếu mà ngân hàng mà hoàn toàn lại không có được cái điều như thế.
Hoặc là lại vì một cái lý do khách hàng có một chút lỗi mà đổ cho khách hàng.
Thì quả thật khách hàng là cái người rất thiệt thòi, rất là khó.
Quay lại vụ việc chị Na Hương bị mất tiền trong tài khoản mở tại ngân hàng Vietcombank.
Phía ngân hàng đã đưa ra bằng chứng là chị Hương có vào một trang web giả mạo.
Tuy nhiên, không có gì chứng minh chị Hương đã cung cấp mật khẩu.

Vậy ở góc độ luật pháp thì việc trong điện thoại của chị Hương có lưu giữ đường dẫn tới trang web giả mạo đó.
Đã đủ để kết luận là lỗi thuộc về chị Hương hay chưa?
Nếu như mà chị Hương mà đã bị mất tài khoản và đã vô tình vào trang giả mạo như thế để cho bị mất thông tin.
Thì đương nhiên là chị có lỗi.
Nhưng tất nhiên trong trường hợp này thì nó không đơn giản như thế.
Vì các cái ngân hàng khác thì có hai cái tầng bảo mật.
Nhưng mà Vietcombank thì đây là một cái dịch vụ khác với ngân hàng khác.
Có ba cái tầng bảo mật.
Chị Na Hương nếu như mà có mất thông tin thì cũng chỉ mất hai cái tầng bảo mật thứ nhất, thứ hai.
Còn cái quyết định, cái quan trọng nhất của tất cả ngân hàng, của tất cả giao dịch điện tử như này.
Nó phải là ở cái mã xác nhận cuối cùng.
Cái đấy là cái đảm bảo gần như là không có cái sự gian lận.
Trừ trường hợp mà khách hàng mất cả cái công cụ của điện thoại.
Hay những cái để mà gây nên cái thất thoát đến cái lộ bí mật thông tin.
Cái tầng thứ ba.
Nếu bình thường chúng ta dùng điện thoại để làm mật mã xác nhận.
Thì nó chỉ có giá trị trong vài giây thôi.
Cho nên là cái việc cung cấp OTP cho tin tặc cũng không có nghĩa lý gì cả.
Nhưng cái trường hợp này thì mặc dù chị Hương có lỗi.
Chúng tôi nghĩ rằng ngân hàng không thể nào mà không chịu trách nhiệm.
Vì đã không đảm bảo cung cấp cái dịch vụ thực sự an toàn cho khách hàng.
Cái xác nhận tầng thứ ba của ngân hàng trong trường hợp này.
Thì gần như là bị lợi dụng, bị sơ hở rất là lớn.
Nếu tin tặc mà nắm được hai cái bí mật ban đầu.
Thì cái thứ ba gần như là chủ động, gần như là nó có thể làm hết được mọi thứ.
Theo ông, trong trường hợp này bên nào phải chịu trách nhiệm?
Và liệu có xảy ra rủi ro là khách hàng sẽ là người chịu thiệt duy nhất hay không?
Nó khác với những cái giao dịch khác là nó bằng giấy tờ.
Và bằng những cái biện pháp mà hai bên trưng ra.
Thì có thể phân biệt được ngay là bên nào đúng, bên nào sai.
Còn cái trường hợp này là giao dịch qua cái phương tiện rất là hiện đại.
Hệ thống công nghệ thông tin là hoàn toàn là ngân hàng quản lý kiểm soát.
Và bên ngoài gần như là không có cái quyền để có thể là kiểm tra hay là đánh giá.
Nhận xét về cái tính bảo mật, cái tính chính xác của nó như thế nào.
Thì khi xảy ra những cái tranh chấp, nếu như mà lại cứ để cho hai bên tự tranh cãi nhau.
Ngân hàng tự chứng minh, tự kết luận thì rõ ràng là có thể đúng, có thể sai.
Không đảm bảo quyền lợi người tiêu dùng.
Thậm chí xảy ra cái trường hợp là người tiêu dùng có lỗi.
Nhưng chưa chắc người ta đã tâm phục khẩu phục.
Chưa chắc mọi người đã nghĩ rằng là như thế là hợp lý.
Cho nên là tôi nghĩ rằng là pháp luật cũng như các cơ quan quản lý.
Đặc biệt trong trường hợp này ngân hàng nhà nước thì cần phải có một cái cơ chế.
Để giải quyết khi mà xảy ra những cái tranh chấp mâu thuẫn giữa khách hàng với lại ngân hàng.
Cần phải có một cơ quan trung gian có thể kiểm tra, có thể đánh giá.
Và kết luận được một cách chính xác, một cách khách quan.
Lỗi tại đâu, vi phạm do ai gây ra là chính.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình của chúng tôi.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chuyên mục Nhịp sống kinh tế.